Nằm trong chương trình lễ kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Thụy Điển.
Nhân chuyến thăm của công chúa kế vị Thụy Điển Victoria Ingrid Alice Diesri.
Và Hoàng tử Daniel và Bộ trưởng Ngoại thương Thụy Điển.
Đoàn doanh nghiệp lớn nhất từ Thụy Điển đã tới Hà Nội.
Để tham gia hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Thụy Điển Việt Nam diễn ra vào ngày hôm nay.
Với chủ đề "Đối tác vì sự phát triển bền vững và đổi mới sáng tạo".
Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Thụy Điển Việt Nam do Đại sứ quán Thụy Điển tại Hà Nội.
Hội đồng Thương mại và Đầu tư Thụy Điển phối hợp với Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Tổ chức ngày 7 tháng 5, được đồng chủ trì bởi công chúa kế vị Thụy Điển Victoria Ingrid Alice Desiree.
Và Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Bình Minh.
Từ năm 2014, nhiều công ty Thụy Điển đã có mặt tại Việt Nam, tạo ra hơn 120.000 việc làm.
Thương mại hai chiều đạt trên 1,3 tỷ usd trong năm qua.
Thụy Điển mong muốn các công ty Thụy Điển quan tâm nhiều hơn nữa tới thị trường Việt Nam.
Và thúc đẩy các đối tác Việt Nam mở rộng kinh doanh tại Thụy Điển.
Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Thụy Điển Việt Nam thu hút hơn 1.000 đại biểu tham dự.
Cùng sự có mặt của hơn 50 công ty hàng đầu Thụy Điển và các tổ chức hỗ trợ thương mại.
Biến đây trở thành cơ hội tuyệt vời để đại diện doanh nghiệp hàng đầu và lãnh đạo của cả hai nước.
Trao đổi quan điểm, ý kiến, kinh nghiệm và chia sẻ các thực tiễn tốt nhất hướng tới những kết quả cùng có lợi.
hội nghị thượng đỉnh kinh doanh thụy điển